Tiếp tục phiên họp thứ 37, sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xây dựng.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội tham dự phiên họp.
Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu cho ý kiến đó là việc sửa đổi quy định về giấy phép xây dựng, quản lý trật tự xây dựng.
Báo cáo thẩm tra của Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội tán thành với dự thảo luật quy định miễn giấy phép xây dựng.
Đối với các công trình đã được thẩm định thiết kế triển khai sau thiết kế cơ sở, quy trình cấp phép đã đơn giản hơn, bỏ bớt các công đoạn không cần thiết.
Tuy nhiên, qua thảo luận, nhiều ý kiến cho rằng với tình trạng vi phạm trật tự xây dựng, nhiều công trình xây dựng không phép.
Sai phép tràn lan như hiện nay, thì để miễn giấy phép xây dựng, cơ quan soạn thảo cần đánh giá rõ tình trạng này.
Đồng thời phải làm rõ trách nhiệm của những đơn vị cá nhân để xảy ra những sai phạm.
Cũng tại phiên thảo luận, cho ý kiến về trật tự xây dựng ở nông thôn, một số ý kiến đề nghị cần nghiên cứu.
Có lộ trình quy định chặt chẽ hơn đối với việc cấp giấy phép xây dựng cho từng loại, cấp công trình xây dựng.
Nhà ở riêng lẻ ở nông thôn sao cho phù hợp với tình hình thực tế và xu thế phát triển của đất nước.